hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.